đây sẽ là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước
Sau đây sẽ là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.